Trong tháng 5 vừa qua, sau chính sách nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội đã giúp cho tình hình kinh tế xã hội dần ổn định trở lại.
Trong đó vận tải hàng hóa cũng vì thế mà tăng mạnh trở lại.
Vận tải hàng hóa tháng 5 năm 2020 ước đạt 145 triệu tấn hàng hóa vận chuyển, tăng 31,7% so với tháng trước.
Tính chung trong 5 tháng đầu năm 2020, vận tải hàng hóa đạt 684 triệu tấn hàng hóa vận chuyển.
Giảm 5,9% so với cùng kỳ năm trước, trong đó vận chuyển trong nước đạt gần 700 triệu tấn, giảm 5,8%, vận tải ngoài nước đạt 14 triệu tấn, giảm 9,6%.